Xe máy, 6 điện thoại di động, 9 triệu 700 nghìn đồng, 3 bộ bài cùng với một số tăng vật liên quan đến vụ án.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an thị xã Ba Đồn tiếp tục điều tra làm rõ, hoàn tất hồ sơ để xử lý các đối tượng trước pháp luật.
Tại Lâm Đồng, Công an huyện Di Linh đang tạm giữ đối tượng Lý Văn Tuấn, sinh năm 1996, trú tại tỉnh Quảng Ninh để điều tra xử lý về hành vi hủy hoại tài sản.
Trước đó vào khoảng 3 giờ ngày 11 tháng 7, sau khi uống rượu say.
Lý Văn Tuấn cùng với Lê Văn Tiến sinh năm 1995, trú tại xã Tân Thượng, huyện Di Linh, rủ nhau ra quốc lộ 20 đoạn chạy qua thôn 4 xã Hòa Ninh, huyện Di Linh, ném đá vào xe khách để giải khuây.
Kết quả Tuấn đã ném vỡ kính của hai xe ô tô khách đang lưu thông trên tuyến quốc lộ 20.
Qua điều tra, công an huyện Di Linh đã bắt giữ Lý Văn Tuấn, riêng Tiến không trực tiếp ném đá nên hiện đã cho tại ngoại.
Tại thôn 8B xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Liên tiếp xảy ra 6 trường hợp tử vong do một căn bệnh lạ.
Bệnh nhân chủ yếu là trẻ em và hiện nay đã có 12 trường hợp trong thôn mắc phải các triệu chứng tương tự.
Các bệnh nhân đa phần là trẻ em trong độ tuổi từ 1 đến 10 tuổi.
Các trường hợp này đều xuất hiện triệu chứng sưng tấy hai bên cổ họng, không ăn được và khó thở, dẫn đến 6 trường hợp tử vong.
Hiện tại Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Quảng Nam đã lấy mẫu xét nghiệm và chờ kết quả tại Viện Pasteur Nha Trang về căn bệnh lạ này.
Còn tại huyện Phước Sơn đã thành lập một đoàn y bác sĩ chốt tại thôn 8B để kịp thời khám điều trị cho những bệnh nhân có biểu hiện tương tự và tránh lây lan ra diện rộng.
Hôm qua, ông Lê Tiến Phương, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã có công văn hỏa tốc yêu cầu các đơn vị địa phương liên quan xử lý tình trạng ô nhiễm tại nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 2, huyện Tuy Phong.
Theo đó, lãnh đạo tỉnh Bình Thuận yêu cầu Tổng công ty Phát điện 3 chỉ đạo công ty nhiệt điện Vĩnh Tân 2.
Phải triển khai ngay các biện pháp khắc phục triệt để tình trạng ô nhiễm môi trường do khói bụi thải ra tại khu vực nhà máy trong những ngày qua.
Kể cả việc cho tạm dừng tổ máy số 2 để khắc phục.
Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận giao Sở Tài nguyên và Môi trường phối hợp với UBND huyện Tuy Phong và Công an tỉnh.
Thường xuyên theo dõi sát sao tình hình ô nhiễm, không để tình trạng mất an ninh trật tự xảy ra.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa cho biết, bắt đầu từ ngày hôm qua 14 tháng 7, website hỏi đáp về giáo dục và đào tạo.
http hoidap.moes.gov đã chính thức đi vào hoạt động.
Trước mắt thì website này sẽ phục vụ cho việc tra cứu thông tin cho nhân dân về kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018.
Sau khi cổng thông tin điện tử của Bộ Giáo dục và Đào tạo đi vào hoạt động, website hỏi đáp về giáo dục và đào tạo sẽ được tích hợp lên trên cổng.
Đồng thời, văn phòng phối hợp với các vụ cục.
Đơn vị trực thuộc bộ để cung cấp nhiều thông tin hơn.
Việc xây dựng website hỏi đáp về giáo dục và đào tạo này nhằm mục đích để giải đáp những vấn đề người dân quan tâm.
Liên quan đến công tác chỉ đạo, điều hành của Bộ, chế độ chính sách, các văn bản quy phạm pháp luật.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh thời sự 120 giây của chúng tôi.